Nằm trong chương trình thăm tặng quà và chúc Tết tại các địa phương, đơn vị trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng.
Hôm nay đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Và đoàn công tác cùng lãnh đạo địa phương đã đến thăm và tặng quà Tết.
Tại công ty cổ phần dịch vụ đô thị và làng trẻ em SOS Đà Lạt.
Trò chuyện với cán bộ công nhân công ty cổ phần dịch vụ đô thị Đà Lạt.
Đồng chí Trương Thị Mai bày tỏ niềm vui khi thấy phố phường thành phố Đà Lạt ngày càng xanh, sạch, đẹp.
Tạo ấn tượng tốt đối với du khách khi đến với thành phố ngàn hoa.
Đồng chí khẳng định để có được điều đó, có sự đóng góp rất lớn của tập thể công nhân đô thị Đà Lạt.
Dịp này, đồng chí Trương Thị Mai và đoàn công tác đã trao 300 triệu đồng, 500 thùng mì.
Và các phần quà tặng công nhân lao động của công ty vui xuân đón Tết.
Cùng ngày, đồng chí Trương Thị Mai và đoàn công tác đã đến thăm, trao quà Tết tặng 128 em.
Đang sinh sống học tập và 45 nhân viên giáo viên mẫu giáo tại làng trẻ em SOS Đà Lạt.
Tại những nơi đến thăm, đồng chí Trương Thị Mai gửi lời chúc tốt đẹp nhân dịp xuân mới Canh Tý 2020.